Sáng nay 21 tháng 5, sau hơn một tuần xét xử và nghị án, Tòa Nhân dân tỉnh Hòa Bình tuyên án đối với 15 bị cáo trong vụ gian lận thi cử tại địa phương này.
Theo đó, về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, Nguyễn Quang Vinh, cựu trưởng phòng khảo thí, 8 năm tù.
Khương Ngọc Chất, cựu trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh, 6 năm tù. Diệp Thị Hồng Liên, cựu phó phòng khảo thí, 3 năm tù.
Nguyễn Khắc Tuấn, cựu cán bộ phòng khảo thí, 5 năm tù.
Vụ án này, Đỗ Mạnh Tuấn, cựu hiệu phó trường nội trú huyện Lạc Thủy là người duy nhất bị tuyên phạt về hai tội danh.
Năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ và 7 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo lãnh 10 năm tù. Riêng bị cáo Hồ Trúc, cựu giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà.
Lãnh 30 tháng tù về tội đưa hối lộ, các bị cáo còn lại lãnh án từ 15 tháng tù treo đến 2 năm tù giam.
Cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trong khi đó tại Sơn La, liên quan đến vụ án gian lận điểm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Sau hơn 6 tháng trả hồ sơ để điều tra bổ sung, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã mở lại phiên tòa sơ thẩm xét xử 12 bị cáo.
Trong vụ án này có 8 bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Gồm Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Lò Văn Huynh, nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cầm Thị Buôn Sọn, nguyên Phó trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thanh Nhàn, nguyên Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Nguyễn Thị Hồng Nga, nguyên chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Đặng Hữu Thủy, nguyên phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu, Đỗ Khắc Hưng và Đinh Hải Sơn.
Nguyên cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Sơn La.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ gồm Hoàng Thị Thành, nguyên Chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Trần Văn Điện, cán bộ trường tiểu học và trung học cơ sở Triềng Cơi, thành phố Sơn La, Lò Thị Trường, lao động tự do, thành phố Sơn La.
Và Nguyễn Minh Khoa, nguyên Phó trưởng phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Sơn La.
Ngoài ra, các bị cáo Lò Văn Huynh, Nguyễn Thị Hồng Nga, Cầm Thị Bun Sọn đã bị truy tố thêm về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao với động cơ vụ lợi và mối quan hệ gia đình.
Bạn bè, đồng nghiệp câu kết với nhau thực hiện hành vi nâng điểm cho 44 thí sinh. Phiên tòa xét xử được tiến hành công khai, dự kiến diễn ra trong 10 ngày.
Vì có hành vi đăng tải, chia sẻ các thông tin.
Hình ảnh clip ghi lại cảnh điều khiển xe mô tô đua xe, bốc đầu, lạng lách, đánh võng và không đội mũ bảo hiểm. Những hình ảnh trên đã tác động xấu tới nhận thức của giới trẻ.
Góp phần kích động các hành vi gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tất cả các trường hợp trên hiện đang là học sinh trường trung học phổ thông tại các trường trên địa bàn huyện Phù Ninh, Đoan Hùng, thành phố Việt Trì, Lâm Thao và Thanh Sơn.
Làm việc cùng với người giám hộ tại cơ quan công an, các trường hợp trên đã thừa nhận hành vi.
Thành lập các fanpage, nhóm Facebook, sau đó tổ chức quay các video clip bốc đầu xe, lạng lách, đánh võng, đăng tải trên mạng xã hội, mục đích là để câu like, câu view nhằm thể hiện bản thân.
Sau khi nhận thức được về hành vi của mình, các cá nhân đã gỡ bỏ toàn bộ các video và clip đã đăng tải.